Vào sáng qua theo giờ địa phương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đến làm việc với lãnh đạo công ty AstraZeneca.
Dự lễ ký các thỏa thuận hợp tác giữa AstraZeneca với các đối tác của Việt Nam.
Nhân dịp tham dự hội nghị thượng đỉnh COP26 và thăm làm việc tại Vương quốc Anh.
AstraZeneca sẽ đầu tư 2.000 tỷ đồng, tương đương với 90 triệu đô la Mỹ, nhằm hỗ trợ Việt Nam.
Nâng cao năng lực sản xuất dược phẩm trong nước.
Cùng với đó là một thỏa thuận cung ứng thêm 25 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca cho Việt Nam.
Cũng đã được ký kết.
Tổng giám đốc AstraZeneca Pascal Soriot cam kết là sẽ cung ứng vaccine theo đúng kế hoạch.
Đồng thời tăng thêm số lượng phân bổ vaccine cho Việt Nam.